Liên quan đến vấn đề phòng chống cháy nổ trong và sau dịp Tết Đinh Dậu 2017, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tình hình cháy nổ đã giảm sâu ở cả ba tiêu chí: số vụ, số thiệt hại và không có người chết so với thời gian cùng kỳ.
Đây là sự nỗ lực rất lớn của cấp ủy Đảng, chính quyền và cả hệ thống chính trị và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố.
Trong và sau dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ xảy ra 30 vụ cháy và cứu nạn cứu hộ, trong đó có 25 vụ cháy, chủ yếu ở nhà dân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã trực tiếp xử lý 14 vụ, lực lượng tại chỗ xử lý 11 vụ. Đặc biệt trong 7 ngày nghỉ Tết không có vụ cháy nổ nào xảy ra.
Điều đáng mừng là số vụ cháy nổ giảm đáng kể so với 7 ngày Tết năm 2016, giảm 52 vụ, tỷ lệ 67,53%.
đồng thời cháy nổ chỉ xảy ra ở quy mô nhỏ thiệt hại không đáng kể so với cháy nổ trong tết